Hôm nay 18 tháng 11, Trường Đại học Hà Nội tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm xây dựng và phát triển.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã tới dự buổi lễ.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, đến nay Đại học Hà Nội khẳng định được uy tín.
Vị thế hàng đầu trong lĩnh vực đào tạo ngoại ngữ.
Hàng nghìn chuyên gia đầu ngành về ngoại ngữ và các chuyên ngành bằng ngoại ngữ.
Đã và đang đóng góp to lớn cho sự nghiệp giáo dục cũng như phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bên cạnh đó, trường còn đào tạo 30 lưu học sinh, hàng trăm nghìn cử nhân.
Nghiên cứu sinh được đánh giá cao về trình độ chuyên môn, khả năng thích ứng nhanh với công việc.
Để có được những thành quả này, Đại học Hà Nội đã sử dụng giải pháp đẩy mạnh.
Về dân chủ cơ sở, trao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm cho các đơn vị.
Công khai minh bạch hóa mọi hoạt động.